Ngày 7 tháng 10, lễ trao giải thưởng Bùi Xuân Phái vì tình yêu Hà Nội năm 2020 đã được tổ chức.
Đây là năm thứ 13 giải thưởng này được trao nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh họa sĩ Bùi Xuân Phái.
Kết quả giải thưởng Vì tình yêu Hà Nội được trao cho nhạc sĩ Phú Quang với những bài hát cảm xúc viết về Hà Nội.
Giải thưởng tác phẩm thuộc về tiểu thuyết Phố Nhà Thờ của tác giả người Serbia Nikolic.
Giải ý tưởng thuộc về ý tưởng thiết lập thiết kế cột mốc km tại Hồ Gươm do Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
phối hợp với Hội Kiến trúc sư Việt Nam tổ chức.
Giải thưởng việc làm thuộc về dự án nghệ thuật công cộng Phúc Tân và việc tìm kiếm và trao trả sắc phong cho các làng xã ở Hà Nội của nhóm nhân sĩ Hà Đông.
Trong khuôn khổ lễ trao giải còn có hoạt động triển lãm tranh ảnh về họa sĩ Bùi Xuân Phái nhân 100 năm ngày sinh của ông.